Không đội mũ bảo hiểm, không gắn biển số, dàn hàng ngang và sử dụng biển số giả vào phương tiện lưu thông.
Đó là hành vi vi phạm của năm thanh niên trú trên địa bàn tỉnh Thanh Hóa.
Với các lỗi vi phạm trên, cả năm thanh niên này đã bị công an thành phố Thanh Hóa lập biên bản.
Và ra quyết định xử lý vi phạm hành chính với số tiền là 10.950.000 đồng.
Trước đó vào ngày 23 tháng 2, trên một số tuyến phố thuộc thành phố Thanh Hóa.
Thanh thiếu niên trên trú tại địa bàn đi trên ba xe mô tô nhưng không đội mũ bảo hiểm, dàn hàng ngang.
Trong đó có hai xe không gắn biển số xe và sử dụng biển số xe giả.
Tại cơ quan công an, sau khi được xem lại các hình ảnh vi phạm và được lực lượng công an phổ biến.
Các quy định của luật an toàn giao thông cũng như trách nhiệm của bản thân đối với hành vi vi phạm.
Các thanh thiếu niên trên đã thừa nhận hành vi vi phạm và viết cam kết không tái phạm.